Tại huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục xuất hiện thêm nhiều điểm sạt lở núi mới.
Tình trạng sạt lở ngày càng nghiêm trọng, nguy hiểm đến tính mạng của người dân và các phương tiện qua lại vùng núi cao này.
Trên tuyến đường Trường Sơn Đông, đoạn qua xã Sơn Long, huyện Sơn Tây, hàng trăm khối đất đá đổ tràn xuống.
Gây hư hỏng 200 mét ta luy bảo vệ hai bên đường. Đất đá cũng làm hư hỏng bờ kè, hành lang bảo vệ dưới chân núi khu vực này.
Các vị trí này trước đó đã bị sạt lở trong mùa mưa 2016 và được khắc phục.
Tuy nhiên, hiện khối lượng lớn đất đá trên núi nguy cơ tiếp tục đổ xuống.
đe dọa an toàn cho người dân địa phương và các phương tiện giao thông đi qua đường Trường Sơn Đông.
Bên cạnh đó, tuyến đường giao thông trung tâm hành chính huyện Sơn Tây đi các xã Sơn Mùa, Sơn Dung cũng xuất hiện thêm nhiều điểm sạt lở núi.
Các khu vực này hiện có 4 điểm sạt lở núi mới với hàng trăm khối đất đá sẵn sàng đổ xuống đường.
Chủ yếu ở các khu dân cư Tà Vây, A Sen, nơi có nhiều đồng bào Ca Dông sinh sống.
Hiện chính quyền địa phương đang khảo sát, kiểm tra để đưa ra các phương án khắc phục, đảm bảo an toàn cho nhân dân.